Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị sơ kết việc thực hiện quy chế phối hợp giữa Ủy ban Kiểm tra Thành ủy với Thanh tra thành phố trong công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật Đảng.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Theo Ban Thường vụ Thành ủy, nhìn chung các cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã kiểm tra làm rõ và kỷ luật nhiều tổ chức cá nhân sai phạm nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Kỷ luật cả cán bộ đương chức và người đã nghỉ hưu, làm nghiêm từ trên xuống dưới, không có ai, lĩnh vực nào được coi là vùng cấm, là bất khả xâm phạm.
Trên tinh thần đó, từ đầu nhiệm kỳ 2015-2020 đến nay, Ban Thường vụ Thành ủy và cấp ủy các cấp đã kiểm tra 5.415 tổ chức đảng và 4.771 đảng viên, giám sát 3.821 tổ chức đảng và 4.268 đảng viên.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, thành phố rất quan tâm đến công tác phòng chống.
Tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong cán bộ, đảng viên, góp phần thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Việc thực hiện thường xuyên, đầy đủ và thực chất quy chế phối hợp giữa cơ quan kiểm tra Đảng và thanh tra nhà nước ở thành phố sẽ góp phần tích cực, trực tiếp và quan trọng vào việc thực hiện nhiệm vụ này.